Theo thông báo của Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an, ngày hôm qua 20 tháng 11, đơn vị này đã hoàn tất kết luận điều tra vụ án chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước xảy ra tại Hà Nội.
Và chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao để truy tố đối với bốn bị can.
Nguyễn Đức Trung sinh ngày 3 tháng 8 năm 1967, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, cư trú tại phố Trung Liệt, phường Trung Liệt, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Phạm Quang Dũng sinh ngày 16 tháng 7 năm 1983, nguyên cán bộ công an cư trú tại đường Nguyễn Xiển, xã Tân Triều, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Nguyễn Hoàng Trung, sinh ngày 28 tháng 7 năm 1983, chuyên viên phòng thư ký biên tập, cư trú tại phố Lương Yên, phường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Nguyễn Anh Ngọc sinh ngày 20 tháng 5 năm 1974, nguyên Phó trưởng phòng thư ký biên tập, cư trú tại Ái Mộ, phường Bồ Đề, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Kết luận điều tra đã được Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an tống đạt đến các bị can và chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao để truy tố theo quy định của pháp luật.